Tượng hình sự hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng trên địa bàn thị xã Ba Đồn. Khám xét khẩn cấp nơi hoạt động phạm tội của hai đối tượng Nguyễn Minh Tuấn tức Lì Huân và Võ Văn Nghiêm tức A Líu cùng trú tại thị xã Ba Đồn, lực lượng công an thu giữ hàng trăm triệu đồng cùng nhiều tang vật liên quan đến hành vi phạm tội, cùng hàng chục dao kiếm, mã tấu các loại, súng tự chế, nhiều tài liệu giấy tờ liên quan đến hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng của đối tượng và 20 hộp pháo nổ trọng lượng khoảng gần 30 kg. Kiểm tra két sắt tại phòng ngủ đối tượng Nguyễn Minh Tuấn, cơ quan công an thu giữ thêm một súng thép đa năng GG88 do Đức sản xuất, 5 viên đạn, 205 triệu đồng và nhiều vàng ngoại tệ. Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã triệu tập 8 đối tượng có liên quan. Đây là số đối tượng hình sự cộng cán có nhiều tiền án tiền sự, côn đồ hung hãn. Một số đối tượng khác có liên quan đến hai ổ nhóm tội phạm này đã bỏ trốn khỏi địa phương. Lực lượng công an đang tiếp tục điều tra truy bắt. Một nhóm đối tượng đánh bạc bằng hình thức đánh bài, chủ yếu là nữ giới, vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thị xã Bình Minh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang vào chiều ngày hôm qua. Thời điểm trên, nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an bất ngờ ập vào bắt quả tang 15 đối tượng gồm 12 nữ, 3 nam đang đánh bài binh 6 lá ăn tiền tại khu đất trống ở xã Đông Thành, thị xã Bình Minh.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ bài tay, 9 điện thoại di động, 5 xe mô tô và gần 31 triệu đồng.
Công an thị xã Bình Minh đã đưa các đối tượng cùng tăng vật về cơ quan công an để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào chiều nay trên đường.
DT 741 đoạn qua khu phố Tân Trà, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã xảy ra vụ tai nạn khi người đàn ông điều khiển xe máy trong tình trạng say xỉn đâm liên tiếp vào hai xe ô tô khiến cho người này bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, Phùng Văn Tướng, trú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, điều khiển xe máy trong tình trạng say xỉn đã lấn sang phần đường dành cho xe ô tô, rồi bất ngờ đâm vào đuôi chiếc xe ô tô 7 chỗ do tài xế Nguyễn Anh Tuấn, trú tại huyện Đồng Phú điều khiển lưu thông cùng chiều.
Cú va chạm mạnh khiến người đàn ông điều khiển xe máy bị văng lên phía trên, chạy loạng quạng một đoạn rồi tiếp tục đâm vào xe tải do anh Trương Văn Phát, trú tại tỉnh Đồng Nai điều khiển lưu thông cùng chiều phía trước. Cú đâm mạnh khiến người đàn ông bất tỉnh và được đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng.
Còn tại Quảng Ninh, một vụ tai nạn giao thông cũng vừa xảy ra vào trưa nay khi chiếc xe tải lấn sang làn đường ngược chiều, đâm trực diện vào xe khách 16 chỗ khiến nhiều người bị thương và mắc kẹt ở bên trong xe.
cú đâm mạnh khiến người đàn ông bất tỉnh và được đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị thương và mắc kẹt ở bên trong xe
Cú đâm mạnh cũng khiến cho phần đầu chiếc xe khách phía ghế lái bị hư hỏng nặng. Nguyên nhân tai nạn đang được làm rõ. Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp.